Đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật. Bên cạnh các thùng thư tố giác tội phạm, đường dây nóng hay như mô hình tiếng loa an ninh thì trong thời đại công nghệ thông tin phát triển như hiện nay, lực lượng công an cơ sở còn sử dụng các mạng xã hội như là Facebook, Zalo để kết nối với người dân, mang lại nhiều hiệu quả thiết thực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Mô hình Zalo an ninh của Công an xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã và đang góp phần gắn kết giữa lực lượng công an và người dân trong việc chung sức phòng chống dịch bệnh, phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Nhằm củng cố lực lượng công an cơ sở, gắn kết chính quyền và nhân dân trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, nhất là khi xã Tam Giang được tỉnh Quảng Nam chọn thí điểm xây dựng chính quyền xã thông minh về công nghệ thông tin, Công an xã Tam Giang đã xây dựng mô hình Zalo an ninh với việc mở tài khoản Zalo Công an xã Tam Giang để kết nối với người dân trên địa bàn. Triển khai từ tháng 6 năm 2020 đến nay thì khi thành lập cái trang Zalo thì ngoài cái việc là lực lượng công an xã trực tiếp đến từng hộ dân có sử dụng smartphone cài đặt để hướng dẫn, thì thông qua các cái kênh thông tin, phương tiện thông tin đại chúng thì lực lượng công an cũng đã có những cái thông báo hướng dẫn cụ thể cho người dân thông qua cái trang Facebook, thông qua hệ thống đài truyền thanh của xã và các phương tiện thông tin đại chúng để người dân có thể nắm được và có thể là ứng dụng được cái mô hình Zalo an ninh. Một điều dễ nhận thấy, so với những mô hình khác, việc sử dụng mạng xã hội Zalo, cách thức tuy đơn giản nhưng rất hiệu quả, truyền tải sinh động cả về hình ảnh, âm thanh và có sự kết nối hai chiều giữa lực lượng công an và người dân. Thông qua Zalo, công an xã cập nhật, tuyên truyền các phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm để người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, tự phòng tránh. Bên cạnh đó, người dân còn được hướng dẫn các thủ tục đăng ký tạm trú, lưu trú trên địa bàn. Đặc biệt trong thời gian diễn ra dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an xã đã thông qua Zalo tuyên truyền hướng dẫn người dân về công tác phòng chống dịch bệnh, khai báo y tế khi về địa phương. Còn đối với người dân đã thông báo kịp thời cho lực lượng công an các vấn đề về an ninh trật tự trên địa bàn. Những trường
Khó lường, hạn chế hoạt động đi lại của người dân, thì việc kết nối Zalo giữa công an cơ sở và người dân rất thiết thực, giúp lực lượng công an, chính quyền và nhân dân cùng chung tay đảm bảo an ninh trật tự và đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi cộng đồng.
Thưa quý vị, với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Bùi Thị Nguyên Sáng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai, chi nhánh huyện Iagrai, trú tại thành phố Pleiku.
Và Nguyễn Phi Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ia Grang, huyện Ia Grai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai bắt tạm giam để điều tra.
Cùng với tội danh trên, cơ quan công an đã áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Thị Xuân Sương, Kiều Thị Lê, chuyên viên văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai, chi nhánh huyện Ia Grai và Lê Thị Thắm, công chức địa chính xây dựng xã Ia Grang, huyện Ia Grai.
Quá trình thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra từ năm 2015, lực lượng công an xác định ngoài hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản còn có hành vi thiếu trách nhiệm, gây hậu quả nghiêm trọng của các bị can trên đã không thực hiện hoặc thực hiện không đúng trình tự thủ tục về đăng ký đất đai, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lần đầu dẫn đến tham mưu cho Ủy ban Nhân dân huyện Ia Grai cấp 14 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các đối tượng không có đất hoặc có một phần diện tích rất nhỏ nhưng kê khống thành diện tích lớn.
Đất thuộc xã Ia Grang, huyện Iagrai. Sau khi có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất khống, các đối tượng đã sử dụng để thế chấp vay vốn tại một số ngân hàng nhằm chiếm đoạt tiền vay, gây thiệt hại về tài sản cho các ngân hàng với tổng số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Với hành vi cướp giật tài sản, Đào Quang Viễn và Lê Hàm Phương Thông cùng sinh năm 1994 trú tại Thừa Thiên Huế đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 11 h ngày 23 tháng 8, Công an tp Huế nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Phương Nhi trình báo về việc con của chị sinh năm 2012 trong lúc đang xem điện thoại tại nhà thì bị hai đối tượng đến cướp giật.
Vào cuộc điều tra đến 10 giờ ngày 24 tháng 8, lực lượng công an xác định hai đối tượng trên là thủ phạm gây án. Tại cơ quan công an, Viễn và Phương đã thừa nhận về hành vi phạm tội.
Lợi dụng sơ hở của bảo vệ trường học, một đối tượng đã lẻn vào lấy trộm tài sản của bảo vệ nhưng đã bị bắt giữ sau 17 giờ gây án.
Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Trần Minh Hiếu sinh năm 2003, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 5 giờ cùng ngày, đối tượng Hiếu đột nhập vào trường mầm non Sen Hồng thuộc khóm 4 phường 1 thành phố Sa Đéc, lấy trộm một chiếc điện thoại di động và một chiếc iPad của bảo vệ nhà trường.
Sau đó công an thành phố phát hiện đối tượng nghi vấn đang đi trên đường Đinh Tiên.
Khóm 2 phường 2 thành phố Sa Đéc nên nhanh chóng bắt giữ. Công an thành phố Sa Đéc đã thu hồi được tài sản bị lấy trộm.
Trên các số báo ra trong ngày hôm nay có những gì đáng chú ý? Mời quý vị cùng đến với tiểu mục Điểm báo ngay sau đây với sự đồng hành của biên tập viên Dương Trang. Xin mời chị Dương Trang.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Trang.
Vâng thưa quý vị.
Tình trạng phá rừng lấn chiếm đang là một vấn đề khá phổ biến.
Tại nhiều địa phương thuộc tỉnh Lâm Đồng, một trong những nguyên nhân chủ yếu của thực tế này chính là do nhiều cá nhân khi nghe được thông tin về việc nhà nước sẽ mở đường chạy qua các địa bàn có rừng, đất lâm nghiệp nên là phá rừng, lấn chiếm đất để sản xuất nông nghiệp, sang nhượng qua tay kiếm lợi nhuận.
Ghi nhận vấn đề này thì báo Công an Nhân dân có bài viết mang tựa đề Nhức nhối nạn phá rừng, lấn chiếm đất nông nghiệp ở Lâm Đồng.
Bài viết ghi nhận.
Tại hai huyện Đức Trọng và Lạc Dương của tỉnh Lâm Đồng, từ nhiều ngày qua đã xuất hiện không ít con đường mới xuyên rừng được mở và tình trạng phá rừng lấn chiếm đất diễn ra khá phổ biến.
Nhiều quả đồi tại các địa phương này trước đây được phủ xanh bởi rừng thông, các loại cây lấy gỗ thì nay bỗng nhiên trở thành đồi trọc, gây biến dạng địa hình.
Nguyên nhân của thực tế này được nhiều người dân cho biết do có thông tin về việc mở một số tuyến đường tại huyện Đức Trọng nên nhiều người cố tình vi phạm phá rừng, lấn chiếm đất để sản xuất nông nghiệp, sang nhượng để kiếm lời.
Còn tại huyện Lạc Dương, các đối tượng ngoài việc khai thác gỗ trái phép, nhiều đối tượng đã đào các hố to giữa rừng cây với mục đích để xí phần đất nông nghiệp.
Đặc biệt, không ít đối tượng vi phạm khá manh động, sẵn sàng hành hung tấn công lực lượng chức năng.

Mua lúa gạo hè thu. Theo đó, đại diện Ngân hàng Nhà nước khẳng định trong thời gian tới, ngành ngân hàng sẽ tiếp tục tập trung nguồn vốn, thực hiện nhiều chính sách như tăng hạn mức tín dụng, giảm lãi suất vay vốn đối với lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn để hỗ trợ tiêu thụ lúa, tạm trữ và góp phần ổn định giá thóc gạo, đảm bảo lợi nhuận cho người trồng lúa.
Cũng về vấn đề gỡ khó cho tiêu thụ nông sản, báo Công an Nhân dân có bài "Ba bộ vào cuộc gỡ khó cho lưu thông hàng hóa".
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã họp để tìm cách gỡ khó cho việc lưu thông tiêu thụ nông sản.
Nhiều ý kiến cho rằng nhiều địa phương triển khai các phương án phòng chống dịch vẫn còn có những quy định cá biệt, chưa thống nhất, gây khó khăn cho việc vận chuyển hàng hóa nông sản.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Ở một góc độ khác, cũng về vấn đề tiêu thụ nông sản trong bối cảnh hiện nay.
Báo Kinh tế và Đô thị đã ghi nhận ý kiến của ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia bán lẻ.
Theo ông Vũ Vinh Phú, để đảm bảo gỡ khó cho tiêu thụ nông sản trong bối cảnh hiện nay.
Các địa phương cần xây dựng kế hoạch ấn định ngày giờ thu hoạch, địa điểm tập kết nông sản.
Qua đó doanh nghiệp bán lẻ xây dựng phương án tiêu thụ phù hợp.
Đặc biệt, để tạo sự đồng thuận trong lưu thông tiêu thụ.
Chính phủ nên tổ chức ban chỉ đạo sản xuất, thu mua và tiêu thụ nông sản giúp cho người dân càng sớm càng tốt.
Ngoài ra, để tập trung vào việc ổn định và phát triển kinh tế mà trước mắt là khâu sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Các địa phương nên phân công giao nhiệm vụ cụ thể cho ba ngành công thương, nông nghiệp và giao thông vận tải.
Trong quá trình triển khai tiêu thụ nông sản.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức tiếp theo của bản tin Sáng Phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Đại Duy xin chào tất cả quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, chiều tối 26 tháng 8 tại giao lộ Nguyễn Thái Học, Trần Hưng Đạo, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai xe ô tô khách chở các y bác sĩ, nhân viên y tế phục vụ công tác phòng chống dịch đã không may gặp tai nạn.
May mắn là không xảy ra về thương vong.
Thời điểm trên tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra mưa lớn, xe ô tô 50 chỗ mang biển số 51B 31254.
Đang chở các nhân viên y tế di chuyển theo hướng Trần Hưng Đạo về chợ Bến Thành.
Khi ngang qua giao lộ với đường Nguyễn Thái Học, quận 1, tp hcm.
Thì bị xe ô tô loại 50 chỗ khác cũng đang chở các y bác sĩ tông vào đuôi xe.
Sự cố khiến hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Sáu người ngồi trên hai xe may mắn không bị thương và được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đưa ra ngoài an toàn.
Tiếp tục lên xe khác để thực hiện nhiệm vụ.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân di dời hiện trường vụ va chạm trên.
Được biết một trong hai xe đã vượt đèn đỏ.
Đây cũng là thực trạng đang xảy ra trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh triển khai giãn cách xã hội.
Do đường vắng nhiều phương tiện chạy ẩu.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh cũng xuất hiện những cơn mưa giông bất chợt kèm theo hiện tượng thời tiết nguy hiểm khác.
Lực lượng vẫn phải di chuyển ngoài đường để chống dịch.
Cần phải chấp hành nghiêm luật giao thông để không xảy ra sự cố đáng tiếc.
Tiếp theo là một cập nhật y tế đáng chú ý.
Mới đây, hệ thống cung cấp oxy dòng cao lắp đặt cho 378 giường bệnh.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức đi vào hoạt động.
Góp phần phục vụ tốt hơn cho công tác cứu chữa bệnh nhân Covid-19.
Để nhanh chóng đưa vào sử dụng kịp thời.
Tổ công tác đã tiến hành khảo sát và thi công gấp rút vượt tiến độ.
Và sau một tháng đã hoàn thành công trình để bàn giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Quá trình thi công do bệnh viện rất đông bệnh nhân đang điều trị.
Nên không có nhiều mặt bằng trống.
Do đó đội ngũ thi công phải làm cuốn chiếu từng tầng.
Xong tầng nào sẽ bàn giao luôn tầng đó để đưa vào sử dụng.
Hệ thống cung cấp oxy hiện tại của bệnh viện.
Nhiều thời điểm không đáp ứng được nhu cầu của bệnh nhân.
Vì vậy, việc tiếp nhận hệ thống cấp oxy mới là hết sức cần thiết và cấp bách.
bệnh viện được bàn giao công trình hệ thống khí nén
Những bệnh nhân rất nặng cần thở máy, cần lọc máu cũng như.

Oxy lỏng cho bệnh viện thì bệnh viện sẽ tiếp nhận, bảo quản và.
Sử dụng một cách hiệu quả nhất để có thể điều trị.
Được cho những bệnh nhân Covid nặng tại thành.
Với việc được trang bị thêm điều kiện cơ sở vật chất, nhất là nguồn oxy phục vụ điều trị.
Kỳ vọng của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm có thể cứu sống được nhiều bệnh nhân.
Góp phần đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, sớm đưa cuộc sống người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhằm thực hiện đồng thời chiến dịch tiêm vaccine và xét nghiệm toàn bộ người dân ở vùng đỏ.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng xe lưu động xuống từng khu dân cư.
Đặc biệt ở vùng nguy cơ cao với dịch bệnh, quy trình tiêm vaccine bắt buộc siết chặt ở mọi khâu và không để lây nhiễm.
Tại điểm lưu động trên đường Huỳnh Khương An, phường 5, quận Gò Vấp, tp hcm.
Người dân được yêu cầu xếp hàng lấy mẫu đơn test nhanh trước, sau đó mới tiến hành tiêm vaccine.
Đây là vùng cam và vùng đỏ có nguy cơ cao và rất cao, có nguồn lây nhiễm trong cộng đồng.
Các trường hợp âm tính sẽ được tiêm vaccine, còn nếu dương tính sẽ được bố trí cách ly hạn chế tiếp xúc.
Người lớn tuổi sẽ được các nhân viên hỗ trợ di chuyển và khám sức khỏe kỹ trước khi tiêm. Hôm nay là.
Ở đây là những người mà chưa được tiêm hoặc là những người chưa nắm được thông tin báo đài về vấn đề tiêm chủng thì hôm nay là phường kết hợp với khu phố để vận động người dân người ta ra để xét nghiệm luôn, xét nghiệm để xem là có an toàn hay không và có dương tính hay không. Thì sau đó là tiến hành một bước nữa là tiêm chủng để cho thực hiện cho cái vùng của khu phố 4 này nó an toàn luôn. Thành phố Hồ Chí Minh cập nhật đã tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1 cho gần 76% người từ 18 tuổi trở lên.
Còn mũi hai là ba một.
Thành phố lên kế hoạch đến ngày 15 tháng 9 sẽ có khoảng 15% người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi 2.
Thưa quý vị, trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách ở mức cao nhất.
Ai ở đâu ở yên đó. Vậy người dân muốn ra ngân hàng giao dịch.
Rút tiền hay đi tái khám tại các bệnh viện thì có bị phạt hay không?
Thắc mắc này được Công an Thành phố Hồ Chí Minh giải đáp tại buổi cung cấp thông tin.
Về tình hình dịch Covid-19 diễn ra vào tối 26 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện 2 tuần cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Với yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở yên đó.
Trong đó quy định cho phép 20 nhóm lực lượng được ưu tiên ra đường để thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Cung ứng lương thực thực phẩm.
Trước thực tế nhiều người băn khoăn về việc làm sao để.
Đi lấy thuốc ở các bệnh viện, các phương tiện và cá nhân chuyên chở thiết bị y tế.
Thuốc men oxy hoặc nhu cầu đi rút tiền ngân hàng.
Đại diện công an tp hcm cho biết, giấy đi đường không cấp giấy cho phương tiện.
Chỉ cấp cho cá nhân và cấp cho cá nhân thì thuộc diện thành phố cho phép lưu thông.
ngoại truyện tạp xếm p một t jako x rivals lên mạng

Di chuyển.
Phải cấp giấy đi đường trường hợp này.
Đối với trường hợp ra ngân hàng giao dịch, đi ATM rút tiền, không thuộc danh mục theo quy định để làm giấy đi đường.
Tuy nhiên các ngân hàng vẫn làm việc nên trường hợp người dân thấy thật sự cần thiết.
Thì liên hệ với tổ công tác đặc biệt tại địa phương để nhờ xem xét trợ giúp.
Một thông tin đáng chú ý khác cũng được cập nhật.
Ngành y tế tp hcm đặt mục tiêu đạt 2 triệu mẫu xét nghiệm vùng đỏ và cam trong vòng 3 ngày.
Tới nay, việc xét nghiệm toàn diện đã thực hiện xong lần một, sẽ tiếp tục quay lại lần hai.
Trong đó con số 2 triệu mẫu xét nghiệm chỉ là ước lượng với 400.000 hộ dân vùng đỏ cam.

mà chúng ta sẽ quét được hết cái mẫu xét nghiệm vùng đỏ từ đây đến hẹn gặp những gì
nếu mà nói là bấy công số hai triệu thì chúng ta chưa đạt mẫu xét nghiệm vùng đỏ

Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm cũng cập nhật hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F phiên bản 1.4.
Có bổ sung hoạt động của trạm y tế lưu động, điều kiện cách ly tại nhà.
Và điều chỉnh về hướng dẫn sử dụng thuốc tại nhà cho f.
Thứ nhất là khám bệnh và theo dõi sức khỏe.
Thứ hai là hướng dẫn sử dụng toa thuốc điều trị tại nhà.
Thứ ba là xét nghiệm cho f cách ly tại nhà.
Và thứ tư là cấp cứu cho F cách ly tại nhà.
Với số nhân viên tinh giản.
Các siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh 3 ngày qua triển khai bán nhu yếu phẩm theo combo.
Để tăng tốc độ chuẩn bị và giao đến tay người dân.
Tuy nhiên, trước nhiều phản ánh về mức giá và lựa chọn loại mặt hàng chưa phù hợp.
Các đơn vị đã nhanh chóng chia nhỏ gói bán, khắc phục chất lượng.
Ghi nhận tại một siêu thị tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm bán này được quận giao phụ trách cung cấp nhu yếu phẩm cho phường Tân Phong và những chung cư lân cận.
Gói combo thiết yếu được triển khai từ ngày 23 tháng 8. Trong một ngày, siêu thị này nhận được gần.
850 đơn đặt hàng với hơn 1.000 combo bán ra. Trong combo nó chia ra nhiều dạng cho người dân lựa chọn, ví dụ như combo trứng, rau củ quả, thủy hải.

Tất cả điểm phân phối hiện đại còn hoạt động cho biết.
Với áp lực chuẩn bị gấp và thiếu nhân lực.
Nên combo trong 3 ngày đầu nhận được phản hồi về mức giá còn cao.
Do đó, thay đổi chung của các hệ thống là chia nhỏ và lựa chọn lại mặt hàng cần thiết.
Ở mức cơ bản để người dân dễ sử dụng.
Aeon Mall hiện có 4 combo chính với mức giá từ 400 đến 500 ngàn đồng.
Tuy nhiên, từ ngày 25 tháng 8 đã có thêm 11 combo nhỏ để đa dạng lựa chọn.
Tops Market tăng số combo.
Từ 6 lên 12 với số lượng nhỏ hơn để người tiêu dùng dễ tiếp cận.
MM Mega Market cũng bổ sung hai combo so với 4 combo trong 3 ngày đầu.
Mức giá nhìn chung của các gói hàng cơ bản này là từ 100 cho đến 500 ngàn đồng.
Về giá cả thì siêu thị vẫn luôn là mang cái giá tốt nhất, bình ổn, không thay đổi.
Và có những chương trình giá tốt ưu đãi dành cho người dân trong mùa dịch.
Tất cả nhân sự siêu thị tại tp hcm hiện tại tập trung soạn gói combo.
Từ các đơn hàng phường gửi về.
Tuy nhiên, những điểm bán hàng này.
Vẫn cố gắng tiếp nhận số lượng đơn lẻ nhiều nhất có thể.
Loại đơn lẻ này sẽ do đội ngũ tình nguyện viên phụ trách mua hộ.
Số lượng tăng cũng như rất là vượt trội mà tụi anh soạn mỗi ngày rất là nhiều, rất là mệt luôn á.
Mỗi ngày là đơn một đống, bây giờ đang chuẩn bị rất là nhiều combo trên đó để giao cho khách.
Các bạn đặt qua tổ trưởng, tổ trưởng sẽ đặt lại cho siêu thị.
Rồi siêu thị sẽ làm tất cả tụi anh ở đây là tình nguyện viên và nhân viên siêu thị sẽ soạn hàng.
Soạn hàng, phân chia hàng rồi điều chuyển ra ngoài thì cho các nhân viên.
Ví dụ như đơn online thì nhân viên siêu thị sẽ giao.
Combo khi mà soạn combo thì nó cũng dễ dàng hơn là khi mà Thư soạn những cái đơn như thế này.
Ví dụ như cái đơn trong tay Thư đang cầm là khoảng 43 món.
Đơn mà kỷ lục mà Thư đã cầm hình như là khoảng 50 mấy món, đơn này 43 món.
Ví dụ bản thân Thư đã từng lọt vào quầy mì, nó như ma trận vậy đó mọi người.
Tôi đứng nửa tiếng với quầy mì là mất 30 phút là nó rất mất thời gian.
Bởi vì bà con mua 10 món mì, mỗi món một gói khác nhau.
Khách hàng nha, nhiều khi nhìn cái order, cái đơn nhìn đơn giản lắm.
Con ơi, cô cần thêm cái này, con có thể đi lấy giùm cô thêm cái này không?
Là cứ là điền thêm xong chút rồi lại.
Con ơi, con còn đó không? Đơn của cô xong chưa con? Rồi cái.
Rồi điền thêm cứ vậy.
Khang thấy là những cái món mì gói đó họ đã trữ từ rất là lâu rồi, họ không mua nữa.
Họ chủ yếu chỉ mua rau, mua trứng hay là mua thịt thôi.
Thì cái đó là cái điều mà thấy.
Lần trước người ta mua nhiều lắm.
Mua tã em bé nè, mua bỉm nè.
Mình phải đi tìm từng thứ, nhưng mà giờ bớt rồi, những cái đơn hàng đó giờ không có phải đi mua nữa.
Để giữ đúng chủ trương ai ở đâu ở yên đấy, các combo sau khi soạn đầy đủ và ra hóa đơn.
Sẽ được cán bộ phường và lực lượng vũ trang hỗ trợ đem đến nhà của từng người dân.
Đặc biệt ưu tiên những gia đình nằm trong khu phong tỏa, các đơn hàng phải được xử lý trong ngày.
Không để đời sống người dân khó khăn vì vận chuyển chậm trễ.
Bộ Giao thông Vận tải tăng thời hạn đăng kiểm đối với xe kinh doanh vận tải từ tháng 10 năm 2021.
Đoàn viên thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các nhà hảo tâm.
Chuẩn bị những suất ăn khuya tiếp sức cho tuyến đầu chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, việc điều khiển phương tiện không làm chủ tốc độ, phóng nhanh vượt ẩu.
luôn là nguyên nhân của các nhà hảo tâm
nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông
Và clip ngay sau đây tiếp tục là một bài học cảnh tỉnh.
Nam thanh niên điều khiển xe máy trên quốc lộ lạng lách vượt ẩu.
Thậm chí là chạy với tốc độ cao.
Chính việc không làm chủ tốc độ đã khiến cho nam thanh niên không kịp quan sát.
Hậu quả đâm vào đuôi xe ben phía trước đang rẽ vào đường nhánh.
Cú tông mạnh đã khiến cho nam thanh niên ngã xuống đường.
Bất tỉnh và được người dân đưa đi cấp cứu.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư về kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Tại thông tư này, Bộ Giao thông Vận tải chính thức tăng chu kỳ kiểm định.
Đối với ô tô chở người đến các loại đến 9 chỗ có kinh doanh vận tải.
Cụ thể, ô tô chở người các loại đến 9 chỗ có kinh doanh vận tải kiểm định lần đầu.
Sẽ có chu kỳ 24 tháng, các chu kỳ tiếp theo có thời hạn 12 tháng một lần.
Tuy nhiên, việc này chỉ áp dụng.
Đối với xe có thời hạn sản xuất đến 5 năm, sau thời hạn 5 năm và đối với xe đã sản xuất trên 5 năm.
Chu kỳ đăng kiểm định kỳ là 6 tháng một lần như hiện nay.
Một điểm đáng chú ý nữa của thông tư đó là quy định về mẫu tem kiểm định mới.
Để phân biệt giữa ô tô có kinh doanh vận tải và ô tô không kinh doanh vận tải.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt thiết kế bản vẽ thi công xây dựng cầu vượt.
Tại nút giao thông Chùa Bộc Phạm Ngọc Thạch trên địa bàn quận Đống Đa.
Dự án được phê duyệt dự toán là sẽ xây dựng 123,7 tỷ đồng bằng nguồn vốn ngân sách thành phố.
Dự kiến sẽ hoàn thành trong năm 2022.
Dự án được triển khai với mục tiêu nâng cao năng lực giao thông qua ngã tư.
Góp phần giải quyết những vấn đề cấp bách về giao thông đô thị hiện nay.
Tại ngã tư Chùa Bộc, Phạm Ngọc Thạch, Tôn Thất Tùng, Đông Các.
Vào giờ cao điểm thì nút giao này thường xuyên ùn tắc theo hướng rẽ trái và rẽ phải.
Việc xây dựng hệ thống cầu vượt thép chữ C tại khu vực này là rất quan trọng.
Vì cầu vượt thép đầu tư kinh phí không lớn, thi công lại nhanh.
Hiện thành phố có khoảng 10 cầu vượt thép đã và đang góp phần cải thiện năng lực lưu thông.
Tại các nút giao hiện nay.
Cái nút giao này nó có cái đặc điểm là cái luồng giao thông đi thẳng thì tương đối ít.
So với các luồng giao thông rẽ trái, rẽ phải.
Và từ đó nó khiến cho cái việc điều khiển cái pha đèn tín hiệu.
Cũng khá là khó khăn.
Cho nên khi mà có cái cầu vượt được xây dựng tại nút giao này.
Thì chúng ta có thể kỳ vọng là các cái luồng giao thông rẽ trái rẽ phải như vậy.
Nó không cần phải chờ đợi đèn tín hiệu và có thể đi thoát qua nút giao.
Với thời gian nhanh hơn trước rất nhiều.
Từ đó hy vọng có thể giải quyết được vấn đề ùn tắc giao thông tại nút.
Theo các chuyên gia giao thông, để cầu vượt tại nút giao này phát huy hiệu quả.
Thì cấu tạo hình học cũng như tiết diện của cầu vượt phải cân đối.
so với phù hợp với nhu cầu giao thông
Cầu giao thông theo các hướng. Bên cạnh đó là khâu tổ chức giao thông.
Tại khu vực nút giao cần được bố trí hợp lý, đặc biệt là hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Đèn tín hiệu tại các ngã tư lân cận xung quanh cũng rất cần phải được điều chỉnh.
Cái pha đèn tín hiệu sao cho nó phù hợp với cái luồng giao thông đổ đến nhanh hơn, nhiều hơn.
Nếu không thì ngay khi chúng ta khánh thành cái cầu vượt này.
Thì chúng ta có thể dự đoán đó là tình hình giao thông tại nút mà chúng ta có cầu vượt thì nó sẽ thông thoáng hơn, nhưng mà lập tức sẽ xảy ra ùn tắc tại các nút giao khác. Dự.
thì nó sẽ thông thoáng hơn

Khi mặt đường Tôn Thất Tùng được mở rộng theo quy hoạch.
Thành phố Hà Nội sẽ xây dựng bổ sung thêm nhánh cầu khớp nối để tạo thành cầu vượt chữ Y hoàn chỉnh.
Như vậy, bộ mặt giao thông tại nút giao này sẽ được cải thiện.
Góp phần giải quyết vấn đề cấp bách về giao thông đô thị hiện nay.
Cùng với các giải pháp cấp bách trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hà Nội đã đưa vào vận hành tổng đài một.
Đây là kênh thông tin kết nối, tiếp nhận phản ánh, giải đáp kiến nghị của công dân.
Tổ chức trên địa bàn thành phố xung quanh công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dù mới đi vào hoạt động chính thức.
Nhưng tổng đài 1022 đã tiếp nhận hơn 2.000 cuộc gọi phản ánh của người dân.
tết xét nghiệm đúng không ạ
Để làm cái test xét nghiệm.
Đến test xét nghiệm và test nhanh Covid.
Có yêu cầu nhân viên nên xịt khử khuẩn.
Tuy nhiên là nhân viên ở đây không thực hiện đúng không ạ?
Đây chỉ là một trong rất nhiều nội dung cuộc gọi mà tổng đài 1022 tiếp nhận trong ngày.
Nhiều nội dung về sai phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Như tụ tập đông người, không đeo khẩu trang, tập thể dục nơi công cộng.
Trong thời gian qua đều được người dân phản ánh rất kịp thời đến tổng đài.
Ngay lập tức, những thông tin được các điện thoại viên chuyển ngay.
Đến các đơn vị chức năng của quận huyện xã phường để kịp thời xử lý.
Những cuộc gọi này thì có những cái việc khẩn cấp.
Ví dụ ngay giờ phút này có người dân phản ánh là chỗ này đang tụ tập.
Ăn nhậu chẳng hạn thế.
Bây giờ rất là hay là người dân giám sát người dân với nhau.
Thì ngay lập tức cái tin nhắn đấy được gửi xuống cho các chủ tịch các quận huyện.
Mà liên quan đến vấn đề đó.
Hiện tổng đài 1022 có 4 nhánh.
Nhánh 1 được kết nối đến trung tâm cấp cứu 115.
Nhánh 2 kết nối đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Nhánh 3 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nhánh 4 kết nối đến Sở Thông tin và Truyền thông.
Để phản ánh về vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, tổng đài cũng tiếp nhận và hỗ trợ công dân.
Nhiều nội dung liên quan đến đăng ký lưu thông hàng hóa thiết yếu.
Hướng dẫn khai báo y tế, đăng ký tiêm vaccine.
Các chính sách hỗ trợ với các đối tượng khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Chúng tôi còn tiếp nhận rất nhiều những cái thông tin khác về y tế.
Và các cái thông tin phản ánh khác, ví dụ như là tiêm vaccine này.
Rồi là các cái như là cái luồng xanh để đi vào Hà Nội.
Hoặc là thủ tục ra vào Hà Nội.
Thì chúng tôi sẽ căn cứ trên các cái văn.
Bản của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Để hướng dẫn cho công dân giải đáp những cái thắc mắc của công dân.
Trong cái khả năng mà mình có thể giải đáp được.
Không chỉ tiếp nhận phản ánh của người dân liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tại tổng đài còn có đội ngũ trực camera giám sát giao thông.
Và các khu cách ly F F1 của thành phố.
Với camera ở các khu cách ly như là Đền Lừ, Phenikaa, Thượng Thanh với là F0. Còn F.
Một thì hiện tại đang kết nối được.
28 trên 36 các khu cách ly F1 của thành phố về đây.
Hàng ngày tôi cũng báo cáo lên thành phố.
Thì báo cáo là về các hiện trạng như là có người tụ tập đông.
Và ở các phòng hay là hành lang, người dân mới đi tập thể dục.
Với 18 cán bộ, mỗi kíp trực có 6 người chia làm 3 ca trực.
Hoạt động 24/7, tiếp nhận và giải đáp những vấn đề mà người dân góp ý phản ánh.
Tổng đài 1022 bước đầu đã trở thành một cầu nối hiệu quả giữa người dân với chính quyền thành phố.
Theo thống kê 5 ngày hoạt động song song hai hệ thống.
Sở Thông tin và Truyền thông đã tiếp nhận 2.088 cuộc gọi tin nhắn phản ánh của người dân.
Trong đó đã giải đáp và xử lý 1.581 cuộc gọi, tin nhắn, chuyển 507 phản ánh.
Để các quận huyện xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn được góp phần chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Trong những ngày qua, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các nhà hảo tâm.
Chuẩn bị những suất ăn khuya để động viên, tiếp sức và sẻ chia những khó khăn vất vả.
Đối với lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vâng, và với những hành động ý nghĩa này sẽ tiếp tục được duy trì và lan tỏa.
Góp phần chung tay cùng các ngành các cấp và người dân phòng chống dịch hiệu quả trong thời gian tới.
Bữa ăn khuya được bắt đầu chuẩn bị từ 19 giờ mỗi ngày.
Thức ăn được nấu từ bếp ăn là những suất cháo, mì, súp cua.
Và được đưa đến tận tay cho cán bộ lực lượng đang tham gia tại các chốt trực phong tỏa do dịch covid mười chín.
Và lực lượng cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động tham gia tại chốt mục tiêu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình đồng hành cùng tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Của đoàn thanh niên công an tỉnh nhằm chung tay góp sức cho các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ khi mà cái tình hình dịch Covid-19 tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk diễn ra phức tạp.
Thì đoàn thanh niên công an tỉnh cũng đã kịp thời phối hợp với các mạnh thường quân.
Tổ chức các hoạt động vừa hỗ trợ nhân dân và bên cạnh đó là cũng đồng hành với lực lượng chống dịch Covid-19.
Hỗ trợ cho các cái điểm chốt cách ly trên địa bàn thành phố.
Qua đó thì chúng tôi muốn gửi gắm cái sự đồng hành, chia sẻ về mặt tinh thần.
Để mong muốn các đồng chí là cùng.
Khắc phục khó khăn và hoàn thành tốt các nhiệm vụ trong phòng chống dịch Covid-19.
Trung bình mỗi ngày, 100 suất ăn sẽ được hỗ trợ tại các điểm chốt trên địa bàn tỉnh.
Mỗi suất ăn đều đảm bảo dinh dưỡng với thực đơn được thay đổi từng ngày.
Tất cả các khâu từ sơ chế đến nấu nướng đều đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Với các hoạt động thiết thực, ý nghĩa, suốt thời gian qua, hoạt động tiếp sức bằng những suất ăn.
Khuya cho tuyến đầu chống dịch đã nhận được sự chia sẻ, quan tâm và hỗ trợ của rất nhiều tổ chức.
Cá nhân từ thiện, các cơ quan đơn vị trong và ngoài lực lượng cùng đoàn kết, triển khai thực hiện hiệu quả.
Tại các chốt mà các lực lượng chức năng để phòng chống dịch bệnh thì đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong những công tác để thực hiện phòng chống dịch là hầu như đa số là các lực lượng chức năng đều.
Phải hoạt động 24 trên 24 giờ. Chúng tôi đang có là lên một cái thực đơn là hàng ngày chuẩn bị những cái suất.
Ăn nóng để cho mọi người có thể sử dụng được, để trao đến tay được các đồng chí đó nhanh nhất.
Có thể đảm bảo được về cái chất lượng.
Chúng tôi cũng mong là các đồng chí cố gắng hoàn thành tất cả các nhiệm vụ thật là xuất sắc để làm.
Sao mà đưa xã hội chúng ta có thể trở lại bình yên được và để đảm bảo được nguồn kinh tế có thể phát triển được.
Từ khi dịch Covid-19 có những diễn biến phức tạp trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, để thực hiện.
Nhiệm vụ, các cán bộ chiến sĩ, lực lượng dân quân tự vệ trực chiến cả ngày lẫn đêm ở các chốt kiểm.
Soát phòng chống dịch, thậm chí họ còn đối mặt với nguy cơ lây nhiễm bệnh trong quá trình làm nhiệm vụ.
Những suất ăn nóng hổi dù không lớn về vật chất nhưng là tình cảm, tấm lòng được chính tay đoàn viên thanh niên.
Các mạnh thường quân chuẩn bị với mong muốn gửi gắm sự chia sẻ, động viên về mặt tinh thần.
Hỗ trợ để chăm lo sức khỏe cho các lực lượng đang ngày đêm bám chốt.
Sau những cái ngày mà trực chốt cách ly ở đây thì anh em này cũng trên tinh thần là hoàn thành hết các nhiệm vụ được giao.
Do thực thường xuyên liên tục ấy.
Nên nhiều lúc là các đồng chí ở đây thì cảm thấy là đuối sức. Bên cạnh đó thì cái điều kiện sinh hoạt thì chủ yếu là tạm bợ.
Những suất ăn tối so với những bữa ăn hàng ngày thì thấy là nhiều cái thành phần dinh dưỡng nhiều hơn, đảm bảo hơn.
Góp phần giúp chúng tôi đảm bảo sức khỏe để phục vụ cho việc công tác phòng chống dịch được tốt hơn.
Ngoài hoạt động hỗ trợ suất ăn khuya, vừa qua, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp.
Với các mạnh thường quân, trao tặng các nhu yếu.
Phẩm như gạo, rau củ quả, kính chắn giọt bắn cho các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Người đồng bào dân tộc thiểu số ở hai huyện Lắc và Crong Bông với tổng trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Hy vọng những việc làm ý nghĩa này sẽ tiếp tục được duy trì và lan tỏa.
Nhận được sự quan tâm ủng hộ, chia sẻ nhiều hơn nữa của các tập thể, cá nhân, các nhà hảo tâm.
Góp phần chung tay cùng các ngành, các cấp và người dân phòng chống dịch hiệu quả trong thời gian tới.